Tiếp tục thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo thống kê của Worldometer, tính đến sáng nay, dịch COVID-19 đã xuất hiện tại 127 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đã khiến cho hơn 134.670 người nhiễm, 4.973 ca tử vong và 69.142 ca bình phục.
Trong đó thì số ca nhiễm ở Italia đã tăng kỷ lục.
Tại châu Âu, Italia ghi nhận số ca nhiễm mới trong một ngày là 2.
Nâng tổng số người mắc COVID-19 tại nước này lên 15.113.
Italia cũng là quốc gia có số người chết vì SARS-CoV cao thứ hai trên thế giới, chỉ sau Trung Quốc.
với 1.016 trường hợp, tăng 189 ca so với một ngày trước đó.
Hiệp hội các bệnh truyền nhiễm và rối loạn miễn dịch thế giới cảnh báo.
Tỷ lệ tử vong do nhiễm virus SARS-CoV-2 tại Italia hiện ở mức cao nhất trên thế giới và gấp 12 lần các quốc gia khác.
Pháp phát hiện thêm 595 trường hợp.
Nâng số người nhiễm SARS-CoV-2 lên 2.800.
Trong khi đó, Anh hiện ghi nhận 590 ca nhiễm, tăng 130 trường hợp so với ngày trước đó, 10 người đã tử vong.
Tại châu Á, Nhật Bản ghi nhận 52 ca nhiễm mới, nâng tổng số trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 lên.
691, số người tử vong cũng tăng thêm 4 ca lên 19.
Thêm 114 ca nhiễm mới ở Hàn Quốc, nâng tổng số người nhiễm SARS-CoV-2 ở nước này là 7.869, trong đó 66 người đã tử vong.
Ở Trung Đông, Iran ghi nhận 1.075 ca nhiễm và 75 trường hợp tử vong mới.
Bên kia bán cầu, Mỹ phát hiện 1.670 ca nhiễm, số ca tử vong là 41, tăng 3 ca so với một ngày trước đó.
COVID-19 tiếp tục xuất hiện ở một số nước châu Mỹ và châu Phi.
Gabon, Ghana, Trinidad và Tobago cùng Guyana là những nơi ghi nhận ca nhiễm SARS-CoV-2 đầu tiên trong ngày hôm qua.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 lan rộng tại nhiều nước trên thế giới.
Chính phủ các nước đã có những động thái mạnh tay nhằm đẩy lùi dịch bệnh.
Trong khi Cộng hòa Séc và thành phố New York của Mỹ đều ban bố tình trạng khẩn cấp.
Trong bối cảnh số ca nhiễm ngày càng gia tăng nhanh chóng.
Thì nhiều quốc gia châu Âu như là Pháp, Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha thì đều thông báo đóng cửa tất cả các trường học.
Và hạn chế đi lại nhằm tránh dịch bệnh bùng phát mạnh mẽ.
Theo đó, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron tuyên bố tất cả các trường học trên cả nước sẽ đóng cửa.
Bắt đầu từ ngày 16 tháng 3 tới.
Đồng thời kêu gọi người dân hạn chế đi lại.
Việc học tập và làm việc từ xa được chính phủ Pháp khuyến khích triển khai rộng rãi.
Cùng ngày, Thủ tướng Bồ Đào Nha Antonio Costa cũng thông báo về việc đóng cửa tất cả các trường học.
Từ ngày 16 tháng 3 tới cho đến trước lễ phục sinh nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Costa cũng công bố một số biện pháp tạm thời khác.
Bao gồm cả việc đóng cửa các hộp đêm và hạn chế khách thăm các nhà dưỡng lão.
Trong khi đó, chính quyền vùng Catalan tại Tây Ban Nha quyết định phong tỏa 4 thị trấn tại vùng này.
Với tổng số dân gần 70.000 người, để ngăn chặn dịch COVID-19.
Tại Philippines, Tổng thống Rodrigo Duterte cũng trong ngày 12 tháng 3 đã tuyên bố phong tỏa thủ đô Manila.
Để ngăn chặn sự lây lan của COVID-19.
Theo đó, Philippines sẽ ngừng hoạt động đi lại bằng đường không, đường biển và đường bộ đến và đi từ thủ đô Manila.
Trong một nỗ lực nhằm kiểm soát dịch bệnh, Thủ tướng Đức Angela Merkel tối ngày 12 tháng 3.
Đã triệu tập một hội nghị khẩn cấp.
Với các thủ hiến bang để tìm biện pháp đối phó với dịch bệnh COVID-19.
Trong đó nhà lãnh đạo Đức khẳng định hai mục tiêu là kiềm chế sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Và bảo vệ nền kinh tế lớn nhất châu Âu.
Trong khi đó, Mỹ đã quyết định đóng cửa các cơ quan đầu não quan trọng.
Bao gồm tòa nhà Quốc hội, Nhà Trắng và Tòa án tối cao đối với các chuyến thăm của công chúng.
Các khu vực giải trí như công viên Disneyland ở California, nhà hát kịch Broadway ở New York.
Cũng sẽ đóng cửa từ tối ngày 12 tháng 3 đến ngày 13 tháng 4.
Do bang New York đã cấm các hoạt động hơn 500 người.
Đó là những thông tin trên thế giới.
Còn tại Việt Nam thì trong ngày hôm qua 12 tháng 3, Việt Nam đã ghi nhận thêm 5 bệnh nhân COVID-19.
Nhiễm mới tại Bình Thuận, nâng tổng số lên 44 bệnh nhân trên cả nước.
Trong đó 16 ca đã xuất viện từ tháng trước.
Như vậy đến thời điểm này, riêng tỉnh Bình Thuận đã có 8 ca nhiễm.
Và đã có tình trạng lây lan trong cộng đồng từ bệnh nhân số 34 trở về từ Mỹ.
Tỉnh Bình Thuận cũng đã cách ly tập trung 21 người thuộc diện F1.
Những người tiếp xúc trực tiếp với bệnh nhân dương tính với covid mười chín.
100 trường hợp F2, những người tiếp xúc với F1 được yêu cầu cách ly tại nhà.
Tỉnh Bình Thuận cũng quyết định từ giờ ngày hôm nay 13 tháng 3.
Cách ly hai tuyến đường tại khu phố 2, phường Đức Thắng, thành phố Phan Thiết.
Nơi có nhiều bệnh nhân covid mười chín cư trú trước đây.
Thời gian cách ly đến giờ ngày 3 tháng 4.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19 thì mới đây.
Nhiều tỉnh thành trong cả nước thông báo sẽ tiếp tục cho học sinh nghỉ học.
Tỉnh Đồng Nai cho toàn bộ trẻ mầm non, học sinh tiểu học.
Trung học cơ sở nghỉ học đến hết ngày bốn tháng 4.
Các tỉnh thành khác như Long An, Đồng Tháp, Đà Nẵng cho học sinh các cấp nghỉ đến hết tháng 3.
Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định vẫn đang theo dõi sát diễn biến dịch.
Và thực tế nghỉ học ở các địa phương, nếu cần thiết sẽ tiếp tục điều chỉnh.
Thời điểm kết thúc năm học cũng như lịch thi Trung học phổ thông quốc gia.
Thưa quý vị.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 thời gian qua.
Trại tạm giam công an tỉnh đã triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ, người đến làm việc và phạm nhân.
Người bị tạm giam, tạm giữ.
Từ khi dịch covid 19 diễn biến phức tạp.
Lãnh đạo trại đã bố trí chốt phòng dịch ngay cổng ra vào các cơ quan.
Bất cứ ai trước khi đi vào đơn vị đều phải thực hiện đầy đủ việc khai báo tình trạng sức khỏe.
Kiểm tra thân nhiệt, vệ sinh sát khuẩn tay để phòng ngừa dịch COVID-19 xâm nhập vào khu vực trại tạm giam.
Hiện nay, trại tạm giam công an tỉnh đang giam giữ, quản lý hơn 1.000 can phạm, phạm nhân.
Để phòng ngừa sự lây lan của dịch covid mười chín.
Trại tạm giam đã tạm dừng việc giải quyết cho thân nhân thăm gặp người bị tạm giam, tạm giữ và phạm nhân.
Ngoài kiểm soát chặt chẽ các hoạt động chống dịch bệnh xâm nhập.
Trại tạm giam công an tỉnh Thanh Hóa còn phân công cán bộ giám sát chặt chẽ các trường hợp cán bộ chiến sĩ.
Người bị tạm giữ, tạm giam, phạm nhân để kịp thời phát hiện những biểu hiện liên quan để có hướng cách ly.
Theo dõi và kịp thời xử lý, xây dựng kịch bản về diễn biến của dịch, kế hoạch, biện pháp ứng phó và kiểm soát dịch bệnh.
Phối hợp với các cơ quan chức năng trong phòng chống dịch hiệu quả.
Không chỉ tại các tỉnh triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Một số các đơn vị trong lực lượng công an cũng đã chủ động các biện pháp để phòng chống dịch COVID-19.
Đó là đo nhiệt độ thân nhiệt, đeo khẩu trang, dùng nước sát khuẩn.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại một số đơn vị của Công an Hà Nội vào sáng ngày hôm nay.
8 giờ sáng, tại cổng trụ sở làm việc của công an quận Bắc Từ Liêm.
Tất cả cán bộ chiến sĩ, người dân khi đến đây làm việc đều được đo nhiệt độ thân nhiệt.
Những ai chưa có khẩu trang thì được phát miễn phí trước khi vào cơ quan.
Từ khi dịch bắt đầu bùng phát thì chúng tôi cũng đã cử riêng một cán bộ của tổ tiếp dân.
Hàng ngày là buổi sáng và buổi chiều đứng tại cửa để hướng dẫn công dân là đeo khẩu trang và sát khuẩn tay trước khi vào làm các thủ tục hành chính.
Ngoài ra thì cán bộ chiến sĩ trong đội thì hàng ngày cũng trước giờ làm việc.
Thì bao giờ cũng sẽ thực hiện công tác vệ sinh sát khuẩn bằng.
đổ tất cả các trang thiết bị
các sở vật chất hội đơn vị trước khi vào làm việc
Đội quản lý hành chính công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Mỗi ngày có hàng trăm người ra vào đến đăng ký nhập khẩu, cấp căn cước công dân.
Tất cả cũng đều phải rửa tay sát khuẩn, đeo khẩu trang trước khi vào làm việc.
Và đây cũng là việc làm không thể thiếu hàng ngày của công an quận Bắc Từ Liêm.
Trước khi làm việc ở cơ quan công an thì tôi cũng rất là lo lắng bởi vì tình hình dịch hiện nay là rất là phức tạp.
Nhưng mà khi đến đây thì tôi rất là yên tâm.
Bởi vì các chiến sĩ cán bộ cũng phát khẩu trang, cũng hướng dẫn cách phòng dịch rất là tốt.
Rồi thì trước khi làm việc tôi cũng được sát khuẩn tay, cho nên tôi rất là yên tâm.
Rửa tay diệt khuẩn, đeo khẩu trang, đo thân nhiệt.
Những dòng chữ này đã được dán khắp đơn vị công an phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Riêng đối với khu trực ban của đơn vị.
Bất kể ai đến cơ quan làm việc cũng phải đăng ký thông tin cá nhân.
Đặc biệt, đơn vị đã dành một khu riêng để tiếp công dân.
Hạn chế sự lây lan dịch bệnh cho cán bộ chiến sĩ.
Tất cả đều được chuẩn bị một cách khá cẩn thận.
Đối với cả cán bộ chiến sĩ.
Thì chúng tôi cũng yêu cầu là toàn bộ cán bộ chiến sĩ là phải đeo khẩu trang.
Và các thiết bị y tế rửa tay và đo thân nhiệt.
Một ngày 3 lần, 8 giờ, 14 giờ và 19.
Giờ 30. Còn đối với cả người dân.
Thì chúng tôi đều khuyến cáo và đề nghị người dân là khi vào trụ sở.
Công an phường thì phải ghi lại tên tuổi, thông tin cá nhân.
Tên tuổi, địa chỉ và tất cả những cái phương tiện trang thiết bị.
Để cho cán bộ chiến sĩ phòng dịch cũng như là tự phòng cho bản thân.
Thì cũng đều được sự quan tâm của công an quận Cầu Giấy.
Cũng như là Ủy ban nhân dân phường trang cấp.
Đến nay là chúng tôi có đầy đủ.
Đặc biệt, để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Đơn vị đã chủ động lập ra các nhóm trên điện thoại.
Để trao đổi công việc, hạn chế tiếp xúc gần.
Trước diễn biến của dịch bệnh như hiện nay.
Mỗi cán bộ chiến sĩ, mỗi cá nhân hãy nêu cao tinh thần tự giác.
Nhằm góp phần quan trọng ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Cũng để phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại khu trung cư.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân cần hạn chế nói chuyện.
Hạn chế tiếp xúc trực tiếp với các bề mặt khi sử dụng cầu thang máy, cầu thang bộ.
Bộ Y tế vừa có hướng dẫn về phòng chống dịch COVID-19.
Đối với người dân, ban quản lý, ban quản trị.
Ban đại diện người quản lý khu nhà trung cư.
Phân công và công khai thông tin liên lạc, tên, số điện thoại của cán bộ đầu mối.
Phụ trách về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại trung cư.
Tại khu vực công cộng, bố trí đủ thùng đựng chất thải có nắp đậy.
Đảm bảo nhà vệ sinh sạch sẽ, luôn có đủ nước sạch và xà phòng.
Hoặc dung dịch sát khuẩn tay có chứa ít nhất 60% cồn.
Không tổ chức các sự kiện có tập trung đông người tại khu trung cư.
Vệ sinh môi trường, khử khuẩn trung cư.
Khử khuẩn bằng các chất tẩy rửa thông thường như dung dịch khử khuẩn.
Có chứa 0,05% clo hoạt tính hoặc có chứa ít nhất 60% cồn.
Ưu tiên khử khuẩn bằng cách lau rửa.
Tổ chức khử khuẩn nền nhà, tường, bàn ghế, các đồ vật tại khu vực công cộng.
Khu vệ sinh chung, cầu thang bộ, thang máy, tay nắm cửa, tay vịn cầu thang.
Nút bấm thang máy, tay vịn lan can.
Chất thải phải được thu gom.
Và đưa đi xử lý hàng ngày.
Thông báo đề nghị các đơn vị cung cấp dịch vụ tại khu trung cư, siêu thị, nhà hàng hay phòng tập gym.
Cam kết đảm bảo thực hiện các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cung cấp đầy đủ khẩu trang cho người lao động có tiếp xúc với cư dân hoặc khách đến trung cư.
Tổ chức tập huấn cho tất cả người lao động về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và những khuyến cáo của Bộ Y tế đối với người lao động.
Tổ chức thông tin, truyền thông về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cho cư dân, khách vào trung cư, người lao động.
Khi có trường hợp sốt, ho, khó thở hoặc nghi ngờ mắc bệnh COVID-19.
Cần thông báo ngay cho cơ quan y tế địa phương hoặc đường dây nóng 1900 3228 hoặc.
Phối hợp với các cơ quan y tế địa phương khi có trường hợp bệnh xác định, nghi ngờ mắc bệnh, cách ly tại nhà.